Sáng nay khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây, sương mù xuất hiện dày đặc.
Nhưng đến trưa vào chiều mây mỏng sương tan.
Nền nhiệt ngày tại khu vực này sẽ tăng lên mức là 24 hai mươi bảy độ.
Trong khi đó, tại Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ là 27 cho đến 30 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày mai ở ngoài Biển Đông sẽ có nhiễu động di chuyển vào.
Gây mưa giải rác cho suốt dọc các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Tuy nhiên đây chỉ là những cơn mưa rào nhẹ với lượng không lớn.
Thời gian mưa chủ yếu xảy ra về sáng và sẽ kết thúc trước 13 giờ.
Nên cũng không ảnh hưởng nhiều tới việc du xuân của người dân Trung Bộ.
Thời tiết trong ngày đầu năm tại các tỉnh miền Nam cũng khá ổn định.
Trong ngày hôm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có nắng.
Thời gian nắng kéo dài từ 7 giờ sáng cho đến 17 giờ chiều nhưng cường độ không gắt.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên sẽ phổ biến ở mức là 28 ba mươi độ.
Còn trong khi đó tại Nam Bộ sẽ là 31 cho đến 33 độ.
Thời tiết cũng rất đẹp để người dân Tây Nguyên và Nam Bộ du xuân.
Trên hầu khắp các vùng biển từ vịnh Bắc Bộ trở vào đến Đà Nẵng.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Trong đó có vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết ổn định, trời không mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng, gió mang hướng đông bắc đến đông và cường độ ở mức cấp 4, biển lặng.
Riêng khu vực huyện đảo Trường Sa ngày hôm nay vẫn chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên trong đêm nay và ngày mai vẫn còn có mưa rào và rông rải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống 10 km, kèm theo nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.